Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo chính phủ thường kỳ để giải đáp các vấn đề nổi cộm trong tháng.
Cuộc họp diễn ra ngay sau khi phiên họp chính phủ thường kỳ do Thủ tướng Chính phủ chủ trì kết thúc.
Liên quan đến việc lây nhiễm tại khu cách ly của Vietnam Airlines.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết, trách nhiệm chính là của cá nhân người bị lây nhiễm.
Không tuân thủ các quy định về cách ly. Bên cạnh đó, trách nhiệm là của địa phương.
Vietnam Airlines thì đã có cái hành động ban đầu, đó là đình chỉ đồng chí quản lý trực tiếp để mà có cái kiểm điểm.
Thế còn kiểm điểm kết quả nào thì sẽ có cái báo cáo cụ thể và sẽ công khai với lại công luận về cái phần này.
Nhưng quan điểm chúng tôi là phải đánh giá đây là một cái rất nghiêm trọng.
Nó tác động đến cái cộng đồng và tác động đến cái phòng chống dịch mà như cái thành quả.
Đồng chí chủ nhiệm đã nêu 90 ngày, trên 90 ngày chúng ta cũng có.
Lại có cái nghiệp này.
Trên tinh thần là sẽ khẩn trương, thần tốc điều tra truy vết, cách ly tất cả các đối tượng F1, F2.
Và không để lây nhiễm sang cái chu kỳ thứ ba.
Liên quan tới việc người dân rót tiền tỷ vào đầu tư Liber Forex.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cho biết, pháp luật đã quy định rất rõ.
Chỉ các tổ chức tín dụng và các tổ chức khác được Ngân hàng Nhà nước cho phép.
Mới được kinh doanh giao dịch ngoại hối.
Như vậy, khi không được cho phép thì tổ chức này là lừa đảo.
Người dân không nên tin vào.
Được phép kinh doanh ngoại hối mới được phép gọi là mua bán và cung ứng những cái dịch vụ mua bán ngoại tệ và thực hiện những cái dịch vụ phái sinh trên thị trường trong nước và trên thị trường quốc tế. Thế còn các tổ chức, các cá nhân thì thực hiện giao dịch mua bán những cái ngoại tệ cũng như những cái giao dịch phái sinh đó tại các tổ chức tín dụng được phép. Thế còn lại tất cả những cái và cũng chưa cấp phép cho bất cứ một cái sàn giao dịch Forex nào cả.
Thế cho nên tất cả những cái sàn giao dịch Forex hiện nay đang hoạt động.
Là không đảm bảo những đúng theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi khẳng định là đến giờ phút này là Bộ Công Thương là chưa cấp giấy đăng ký chứng nhận.
Đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho bất cứ một đơn vị nào.
Với cái tên như là Libor hoặc là Libor Forex.
Và đây thì có thể khẳng định.
Đây là một hoạt động của Forex là có dấu hiệu của hoạt động kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp.
Chứ không phải là kinh doanh đa cấp.
Vì theo cái nghị định số 40 ấy.
Ngày 12 tháng 3 năm 2018 của Chính phủ.
Về quản lý hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Thì hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp chỉ được thực hiện đối với hàng hóa.
Về việc có 21 dự án điện mặt trời được cấp phép bổ sung vừa qua.
Đại diện Bộ Công Thương cho biết.
Đây là hình thức đang được khuyến khích theo đúng đường lối của Đảng, Nhà nước.
Hiện nhiều doanh nghiệp mong muốn tham gia.
và hai mươi một dự án điện mặt trời được cấp phép bổ sung vừa qua
Án này đã hoàn thành thẩm định trước ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Được Thủ tướng Chính phủ thống nhất chủ trương bổ sung quy hoạch.